Chiều ngày 9 tháng 3, thông tin từ Sở Y tế tỉnh Quảng Nam cho biết liên quan đến ba du khách người Anh dương tính với COVID-19, các cơ quan chức năng đã tiến hành ra soát, cách ly hơn 70 trường hợp.
Trong những người tiếp xúc gần, có 2 trường hợp có triệu chứng sốt đang được điều trị cách ly tại bệnh viện, số còn lại đang được cách ly tại nhà.
Liên quan đến trường hợp bệnh nhân thứ 30 quốc tịch Anh dương tính với COVID-19 điều trị tại Huế, qua điều tra giám sát, các cơ quan chức năng đã phát hiện và cách ly tại chỗ 40 người có liên quan.
Tất cả các trường hợp này đã được cách ly tại chỗ và tiến hành các thủ tục y tế theo quy định.